Diễn đàn công nghệ Internet Apricot 2017 đã chính thức được khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam được đăng cai tổ chức diễn đàn công nghệ thông tin lớn nhất trong khu vực.
Diễn đàn được Trung tâm Internet Việt Nam tổ chức dưới sự bảo trợ của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Diễn đàn năm nay thu hút hơn 550 đại biểu là các chuyên gia kỹ sư về Internet hàng đầu thế giới đến tham dự.
Trong đó có 92 đại biểu đến từ cộng đồng Internet Việt Nam.
Từ năm 2007 đến nay, số người Việt Nam dùng Internet đã đạt gần 50 triệu người, chiếm tỷ lệ 53% trên tổng số dân.
Cao hơn mức trung bình của thế giới là 46.
Lượng kết nối Internet tích cực của Việt Nam đã góp phần không nhỏ trong phát triển thương mại điện tử tại Việt Nam.
Trở thành ngành có khả năng tăng trưởng 22% một năm, đạt hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng đề cập đến vấn đề bảo mật, an ninh mạng.
Điều này đòi hỏi sự kết nối giữa nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp trong hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Và các quy tắc.
Về hoạt động trên mạng internet.